Ngày 27 tháng 8, Phái đoàn thường trực Việt Nam tại Liên Hợp Quốc đã tổ chức tọa đàm trực tuyến.
Về công tác đối ngoại của Việt Nam nhân kỷ niệm 75 năm ngành ngoại giao Việt Nam.
Dưới sự chủ trì của Đại sứ Đặng Đình Quý, trưởng phái đoàn và sự tham dự của đại diện giới học giả.
Các nhà ngoại giao lão thành và cán bộ của các cơ quan đại diện Việt Nam đang làm việc tại các bang của Mỹ.
Những nỗ lực của Việt Nam nhằm thực hiện những mục tiêu thiên niên kỷ do Liên Hợp Quốc khởi xướng.
Đã được chính Tổng thư ký Liên Hợp Quốc Antonio Guterres ghi nhận gần đây.
Việt Nam đã ứng xử hòa bình với các nước lớn cũng như các nước láng giềng.
Biến chuyển mối quan hệ từ thù địch thành bạn bè và đối tác tin cậy.
Đồng thời, Việt Nam luôn chung thủy với bạn bè quốc tế cũng như chủ động hội nhập.
Và luôn nỗ lực tuân thủ theo luật pháp quốc tế.